Thưa quý vị và các bạn, trong không khí chào mừng kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ngày 19 tháng 8, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và làm việc với Quân chủng Phòng không Không quân Bộ Quốc phòng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng trước bối cảnh phức tạp hơn, yêu cầu đặt ra cao hơn, đòi hỏi quân đội nhân dân nói chung và quân chủng phòng không không quân nói riêng phải tiếp tục đổi mới, phát huy vai trò nòng cốt trong sự nghiệp tăng cường quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị Quân chủng Phòng không Không quân tập trung chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho cán bộ, chiến sĩ, tăng cường mối quan hệ máu thịt với nhân dân, tham gia có hiệu quả các chương trình bảo đảm an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo, tích cực cứu hộ, cứu nạn, góp phần phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn đóng quân, xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ phòng không không quân ưu tú, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch Hội Khoa học và Chuyên gia Việt Nam tại Pháp, giáo sư Nguyễn Đức Khương, hiện đang giảng dạy tại Học viện Hành chính và Quản trị Kinh doanh Paris, Pháp.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng hoan nghênh hội và cá nhân giáo sư Nguyễn Đức Khương thời gian qua đã hoạt động tích cực trong công tác tập hợp lực lượng trí thức người Việt tại Pháp để hình thành mạng lưới trao đổi, tương trợ lẫn nhau và đóng góp cho đất nước nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng mong muốn hội sẽ tiếp tục mở rộng mạng lưới, đặc biệt là chú trọng hơn nữa việc làm thế nào để tăng cường vị thế của cộng đồng ở nước sở tại, để cộng đồng hội nhập ngày càng vững chắc hơn.
Năm 2011, hội được thành lập với mục tiêu tập hợp, huy động các cá nhân, các nhóm nhà khoa học, chuyên gia Việt Nam tại Pháp và các nước khác tham gia.
Đóng góp vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Ngoài công tác nghiên cứu, giải dạy, hội còn là cầu nối giữa các doanh nghiệp, trường đại học, bộ ngành của Việt Nam với các nước.
Giáo sư Nguyễn Đức Khương bày tỏ mong muốn được tham vấn, đề xuất những giải pháp giải quyết các vấn đề kinh tế, tập hợp, sử dụng chuyên gia, trí thức cũng như tạo động lực cho thế hệ trẻ phấn đấu vươn lên.
Đồng tình với các ý kiến của giáo sư Nguyễn Đức Khương, Thủ tướng khẳng định chính phủ luôn quan tâm, coi trọng nhân tài và sẽ có các chính sách mạnh mẽ về thu hút, trọng dụng người tài.
Chính phủ luôn trân trọng lắng nghe các góp ý, hiến kế của các tri thức, chuyên gia đối với công tác chỉ đạo, điều hành trong bối cảnh Việt Nam đang thực hiện tái cơ cấu nền kinh tế và hội nhập quốc tế sâu rộng.
Sáng ngày 19 tháng 8 tại thành phố Sơn La, tạp chí Cộng sản Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Phối hợp với Tỉnh ủy Sơn La tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề giảm nghèo đa chiều bền vững, thực tiễn định hướng và giải pháp cho các tỉnh Tây Bắc.
Đến dự chủ trì cuộc hội thảo có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Văn Bình khẳng định, thực hiện xóa đói giảm nghèo là một chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước, đặc biệt là đối với các đồng bào dân tộc vùng Tây Bắc.
Từ việc giảm nghèo đơn chiều sang giảm nghèo đa chiều là một khái niệm mới cần được nhận thức đầy đủ.
Hội thảo đã nhận được 75 báo cáo tham luận, các ý kiến tham gia sẽ được chắt lọc, đề xuất sáng kiến, kiến nghị với Trung ương nhằm thực hiện tốt chủ trương giảm nghèo đa chiều bền vững cho cả nước nói chung và đối với vùng đồng bào Tây Bắc nói riêng. Hôm nay 19 tháng 8, tại khu lưu niệm.

Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng ôn lại lịch sử quá trình hoạt động cách mạng của Chủ tịch Tôn Đức Thắng, người bạn gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Tôn Đức Thắng đã cống hiến trọn vẹn cho Tổ quốc và nhân dân.
Như chúng tôi đã đưa tin, Thủ tướng Chính phủ đã phân công Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đi kiểm tra và chỉ đạo công tác phòng chống bão tại Hải Phòng và Quảng Ninh.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đi kiểm tra chỉ đạo tại Nam Định và Thái Bình. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đi kiểm tra chỉ đạo tại Ninh Bình và Thanh Hóa.
Vào chiều nay, sau khi đi vào khu vực Hà Nội, bão số 3 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân về ảnh hưởng của bão số 3 tại các địa phương.
Tính đến 16 giờ chiều nay, bão hoành hành ở đồng bằng Bắc Bộ.
Trọng tâm là Hà Nội, Hải Dương, Hưng Yên.
Gió rít mạnh, hàng loạt xe máy chạy trên các tuyến phố thủ đô bị quật đổ.
Nhiều tuyến đường của Hà Nội ngập úng, phương tiện giao thông di chuyển khó khăn.
Cụ thể, đường Thụy Khuê ngập úng, ngã tư Lê Trọng Tấn, Quang Trung, Hà Đông cũng ngập lụt.
Quốc lộ 6 qua bến xe Yên Nghĩa cũng ngập nặng.
Trên phố Hai Bà Trưng, Hà Nội, gần tháp Hà Nội, một cây đổ đè lên xe ô tô.
Hiện bão suy yếu thành áp thấp nhiệt đới trên khu vực Hà Nội.
Sức gió mạnh nhất cấp 6, cấp 7, tức 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, trong 3 đến 6 giờ tới, áp thấp nhiệt đới tiếp tục tiến sâu vào đồng bằng Bắc Bộ.
mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Khu vực Đông Bắc, Đồng bằng, Trung du Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa rất to.
Riêng Hà Nội có gió giật cấp 6, cấp 8 và mưa to.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định thành lập 3 đoàn công tác đi kiểm tra, chỉ đạo công tác tại các địa phương trong tỉnh.
Tập trung ba huyện ven biển Nghĩa Hưng, Hải Hậu và Giao Thủy.
Hiện tỉnh Nam Định đã kêu gọi được hơn 2.000 tàu thuyền với 5.251 ngư dân đang hoạt động trên biển.
Gần 900 lao động đang trông coi các đàm bãi, chòi nuôi ngao vạng và sơ tán hơn 3.000 dân sinh sống ngoài đê biển.
Vào nơi tránh trú an toàn.
Theo nhận định từ Đài khí tượng Thủy văn Nam Định, lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm.
Cũng do ảnh hưởng của cơn bão số 3 gây mưa lớn trên diện rộng, nhiều tuyến đường tại thành phố Hải Dương bị ngập sâu 40 đến 50 cm.
Tuy chưa thấy ngập úng nghiêm trọng như trận mưa tháng 6 năm 2015, nhưng với lượng mưa khoảng gần 100 mm.
Nhiều tuyến đường và khu dân cư ở thành phố Hải Dương đến chiều nay vẫn còn ngập nước từ 30 đến 40 cm.
Nhiều cây lớn và biển quảng cáo bị giật đổ do gió lớn.
Các hồ điều hòa như hồ Bạch Đằng, hồ Máy Sứ, nước dâng khá cao.
Nếu mưa lớn kéo dài, nguy cơ gây ngập úng trên diện rộng ở thành phố là rất lớn.
Theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La.
Trong hai ngày 18 và 19 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã diễn ra mưa to kéo dài nhiều giờ liền.
Gây thiệt hại nghiêm trọng làm chết một người, nạn nhân chết là ông Mùa Bà Súa.
Sinh năm 1968.
Bí thư chi bộ bản Phá Thón, xã Púng Bánh do bị lũ cuốn trôi.
Đồng thời lũ cũng cuốn trôi ba nhà dân khác trong xã.
Đến thời điểm này, trên nhiều tuyến quốc lộ và tỉnh lộ Sơn La xuất hiện nhiều điểm sạt lở.
Gây ách tắc giao thông.
Đáng chú ý, một lượng lớn xe nối đuôi nhau dài khoảng 10 cây số trên quốc lộ 6.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của cơn bão số 3.
Và ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh trên biển.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các ngành.
Các cấp khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống bão số 3.
Và đặc biệt cấm các loại phương tiện ra khơi đánh bắt hải sản.
Khi chưa có lệnh của các cấp ngành chức năng trước diễn biến khó lường của bão.
Lực lượng bộ đội biên phòng của tỉnh Quảng Trị đã triển khai các biện pháp.
Kêu gọi tàu thuyền của tỉnh Quảng Trị.
Cũng như thông báo diễn biến bất thường của cơn bão số 3.
Đến tất cả các tàu đang hoạt động trên vùng biển Quảng Trị.
Nhanh chóng vào bờ tránh chú bão.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị.
Đến nay công tác kêu gọi tàu thuyền đôn đốc kiểm tra các công tác đối phó.
Phòng chống cơn bão số 3 và hoàn lưu sau bão số 3.
Được cơ quan chức năng triển khai đồng bộ và cơ bản hoàn tất.
Hôm nay là ngày truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Tại Hà Nội, cùng với nhiều lực lượng tích cực tham gia phòng chống bão.
Thì với người tham gia giao thông trong những ngày này.
Luôn được chứng kiến những hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Xuống đường làm nhiệm vụ, góp phần bảo đảm giao thông thông suốt, an toàn.
Bão số 3 chuyển hướng, di chuyển nhanh vào Hà Nội.
Những con đường ngập nước, các phương tiện ùn tắc di chuyển khó khăn.
Xen giữa dòng người và xe cộ đi lại trong mưa bão.
Là những chiến sĩ cảnh sát giao thông tham gia phân luồng giao thông.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Phòng Cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội đã huy động 100.
Cán bộ chiến sĩ, phương tiện các loại tham gia ứng trực cơn bão số 3.
Cử cán bộ chiến sĩ phân luồng, hướng dẫn, chỉ huy điều khiển giao thông.
Tại các vị trí ngập úng, bảo đảm việc lưu thông cho người tham gia giao thông.
Được thông suốt an toàn.
Ngay từ chiều ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã triển khai 100.
Cán bộ chiến sĩ ứng trực và làm việc.
Và từ 18 giờ tối ngày hôm qua cho đến giờ này thì có thể nói rằng là.
Lực lượng cũng đã được huy động tại các 361 cái nút giao thông trọng điểm.
Và 15 cái tuyến trọng điểm ra vào thành phố được tuần tra kiểm soát lưu động.
Kịp thời phát hiện và đặc biệt những cái điểm có ngập úng.
Rồi các điểm cây đổ để phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tổ chức phân luồng phục vụ cho nhân dân đi lại với cái mục tiêu là.
Thông suốt và an toàn, hạn chế đến cái việc rủi ro cho mọi người.
Khi tham gia giao thông khi cơn bão số 3 về đổ về trên địa bàn thủ đô.
Năm trôi qua cũng là ngần ấy thời gian lực lượng công an nhân dân.
Nói chung và lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng luôn có mặt ở những nơi.
Khó khăn nhất, sẵn sàng đối mặt với hiểm nguy để góp phần mang lại sự bình yên.
Cho mỗi người. Với những chiến sĩ cảnh sát giao thông công an Hà Nội.
Niềm vui của họ là mọi người tham gia giao thông đều được an toàn qua cơn bão.
Những bóng áo vàng trên đường phố, họ là những người không có ngày nghỉ.
Và thậm chí là cả trong những dịp lễ Tết hay những dịp kỷ niệm như thế này.
Thì niềm vui lớn nhất đối với họ chính là sự an toàn và bình yên của người dân.
Khi tham gia giao thông trên các tuyến đường.
Trong cuộc meeting của toàn thể nhân dân thủ đô, dàn đồng ca của đội thiếu niên tiền phong.
Đã hát vang bài Tiến quân ca, chào lá cờ đỏ sao vàng.
Và từ đó, bản Tiến quân ca và cũng là bản quốc ca của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đã luôn song hành cùng lịch sử hào hùng của dân tộc.
Phóng sự sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân sẽ phần nào giúp quý vị và các bạn.
Hiểu thêm về sự ra đời của tác phẩm đặc biệt này và ý nghĩa của nó trong quá khứ.
Và cả trong cuộc sống hiện đại hôm nay.
Có lẽ không nhiều người biết, tại ngôi nhà cổ nằm sâu trong một con ngõ nhỏ của làng gốm Bát Tràng này.
Và có lẽ cũng không nhiều người biết, nhạc sĩ Văn Cao chính là người đã tự tay in đứa con tinh thần đặc biệt ấy của mình.
Trên trang văn nghệ của tờ báo Độc Lập số ra đầu tiên.
Hơn 70 năm đã đi qua kể từ ngày Tiến quân ca được chọn làm quốc ca của đất nước.
Nhưng câu chuyện về nó của hơn 70 năm trước dường như vẫn chưa hề phai nhạt.
Trong ký ức của những người gắn bó với ngôi nhà này nhiều thế hệ qua.
Tôi được nghe kể lại là các vị lão thành cách mạng như ông Đông làm bí thư tỉnh ủy của Hải Hưng.
Và bác Văn Cao, bác Văn Lang đã nhờ bố tôi ngôi nhà này.
Vì không có người ở cho nên là các cụ là địa điểm này là thuận tiện cho các cụ hoạt động cách mạng.
Cụ Văn Cao đã viết chữ ngược và viết nốt nhạc ở trên phiến đá đó.
Và đưa viết ngược và đưa giấy lên, cụ vẫn.
Cao đã viết chữ ngược và viết nốt nhạc ở trên phiến đá đó.
Và đưa viết ngược và đưa giấy lên in và để đi phát cho đưa đi các nơi để chuẩn bị cho hoạt động cách mạng.
Cũng trong dòng chảy ký ức ấy, trong suốt hơn 70 năm qua.
Nhưng đối với nhạc sĩ Văn Thao, người con trai trưởng của cố nhạc sĩ Văn Cao.
Thì câu chuyện về Tiến Quân ca lại có một màu sắc khác.
Cái bài ca có một cái tính như một cái lời hiệu triệu.
Một cái tiếng chèn xung trận trong một đội quân cách mạng.
Cho nên là cái hình thức làm của ông là ông chọn làm sao mà nó ngắn gọn, dễ hiểu và dễ phổ biến nhất.
Và ông đã sáng tác cái bài Tiến Quân Ca trong một cái ý định như thế.
Mà khi ông làm Tiến Quân Ca thì ông cũng không nghĩ rằng cái bài hát này sau này trở thành quốc ca.
Sau khi được Chủ tịch Hồ Chí Minh chính thức duyệt.
Làm quốc ca của đất nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Lần đầu tiên trong cuộc meeting của giới công chức Hà Nội.
Vào ngày 17 tháng 8 năm một nghìn.
Bài hát Tiến quân ca được hàng ngàn người hòa nhịp.
Cất cao tiếng hát trước quảng trường Nhà hát lớn.
Cũng tại đây, 2 ngày sau đó.
Ngày 19 tháng 8 năm 1945.
Trong cuộc meeting của toàn thể nhân dân thủ đô.
Dàn đồng ca của đội thiếu niên tiền phong.
Đã hát bài Tiến quân ca.
Chào lá cờ đỏ sao vàng.
Khi mà có một cái cuộc meeting của Tổng hội công chức.
Tổ chức để ủng hộ chính phủ Trần Trọng Kim.
Thì lập tức là các cán bộ Việt Minh.
Do sự lãnh đạo của Thành ủy Hà Nội cướp diễn đàn luôn.
Và họ đã chuẩn bị cho nhạc sĩ Nguyễn Hữu Hiếu.
Chơi cái bài hát Tiếng Vẫn Ca.
Thì sau khi lá cờ đỏ là buông xuống cái quảng trường Nhà hát lớn.
Thì lập tức tiếng harmonium của nhạc sĩ Nguyễn Hiếu đó.
Vang lên cái bài Tiến Quân Ca.
Thì lúc ấy tiếng ca nó như là một trái bom.
Mới đây, theo tâm nguyện của cố nhạc sĩ Văn Cao lúc sinh thời.
Gia đình cố nhạc sĩ đã hiến tặng ca khúc Tiến quân ca.
Cho nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Hơn 70 năm trôi qua.
Bài quốc ca và hình ảnh lá cờ đỏ sao vàng.
Đã trở thành những biểu tượng thiêng liêng của Tổ quốc Việt Nam.
Khi lá cờ đỏ sao vàng được kéo lên trên nền nhạc hùng tráng.
Mỗi người dân Việt Nam.
Đều như được nhắc nhở về lịch sử hào hùng của dân tộc.
Được hun đúc thêm tinh thần yêu quê hương, đất nước.
Và dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Những âm thanh hùng tráng của bài quốc ca được cất lên.
Đều mang lại cảm xúc đặc biệt.
Và có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Như một mệnh lệnh từ trái tim.